Sau nhiều năm theo đuổi và tìm đủ mọi cách chiếm tình cảm của cô bạn gái nhưng bất thành.
Hung thủ đã lẻn vào nhà cô gái mình thầm yêu, dùng dao hạ sát nạn nhân.
Cái chết oan ức của người phụ nữ trí thức xinh đẹp đã khiến người thân và hàng xóm cô vô cùng đau xót.
Hung thủ là ai? Tại sao hắn lại ra tay một cách tàn nhẫn đến như vậy?
Anh em. Anh trai của Hoàng Anh là Vũ Hoàng Nam có lời hứa sau này đi làm có tiền sẽ đưa em đi châu Âu du lịch.
Nhưng lời hứa ấy đã thành giang dở.
Những chuyến đi công tác hay du lịch đây đó, Nam đều mang theo di ảnh em gái đi cùng.
Bắt đầu câu chuyện bằng nỗi đau xót tột cùng.
Vào khoảng tháng 8 năm 2010, Hoàng Anh có cho gia đình biết về việc có một người đàn ông tên Nguyễn Đăng Thành, 30 tuổi.
Quê tại Bình Định, tạm trú tại quận Gò Vấp theo đuổi và đặt mối quan hệ tình cảm.
Tuy nhiên, Hoàng Anh không có tình cảm với Thành nên đã nhiều lần từ chối.
Không bỏ cuộc, Thành tiếp tục theo đuổi bằng cách thường xuyên gọi điện thoại đến nhà, cơ quan nơi Hoàng Anh làm việc để quấy rầy.
Theo người nhà của nạn nhân, Thành đã không ít lần gây sự với bạn bè, đồng nghiệp của Hoàng Anh.
Chỉ cần thấy Hoàng Anh đi chung với người này hay chơi với người con trai nào khác.
Lập tức Thành nhào tới kiếm chuyện.
Thậm chí có lần Thành còn gửi đến cho Hoàng Anh thông điệp hoặc Hoàng Anh phải chấp nhận lấy Thành làm chồng.
Hoặc Thành sẽ sát hại Hoàng Anh và tính sổ cả với những thanh niên nào muốn tìm hiểu Hoàng Anh.
Lo sợ cho con gái nên bố mẹ của Hoàng Anh đã hẹn gặp Thành để trao đổi.
Gần 3 giờ khuyên nhủ, phân tích, Thành đã hiểu ra vấn đề và hứa không làm phiền đến Hoàng Anh nữa.
Quá lo lắng, hàng ngày Hoàng Anh phải nhờ bố mẹ hộ tống đi làm và đón về.
Mối si tình của Thành đối với Hoàng Anh khiến nhiều người phải hoảng sợ.
Một người hàng xóm cùng chung cư với Hoàng Anh kể lại.
Tôi chưa thấy ai si tình mà trở nên mù quáng như vậy.
Nhiều lần thấy cậu Thành đe dọa Hoàng Anh, tôi còn cố tìm cách khuyên giải và hứa sẽ làm mai cho Thành người con gái đẹp hơn.
Nhưng Thành vẫn kiên quyết làm theo ý mình.
Và điều mà mọi người tưởng Thành chỉ dám hù dọa đã xảy ra.
Khoảng 12 h 30 phút trưa ngày 27 tháng 2 năm 2010, Hoàng Anh xuống cổng tiễn một người bạn.
Khi người bạn vừa đi khuất, lập tức Thành lẻn đến, dùng dao tấn công nhiều lần vào tim, gan, khiến Hoàng Anh gục ngay tại chỗ.
Bị tấn công bất ngờ, nạn nhân chỉ biết kêu lên một tiếng rồi lịm hẳn.
Dù được người thân đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Nhưng Hoàng Anh đã tử vong trước khi đến bệnh viện bởi nhát dao chí mạng thấu tim.
Tôi thấy con gái nằm bất động, vội lao tới và đỡ dậy thì vô tình một bàn tay của tôi lọt hẳn vào bên trong vết đâm.
Chứng tỏ hung thủ dùng con dao rất lớn.
Bác sĩ bảo cháu chết cũng vì nhát đâm này, mẹ nạn nhân chua xót kể lại.
Sau khi gây án, Thành đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, chỉ vài giờ sau đó.
Hung thủ máu lạnh đã bị các trinh sát bắt gọn khi đang tìm đường về nhà anh trai tại quận Gò Vấp.
Khám xét khẩn cấp phòng trọ của Thành, công an đã thu giữ con dao gây án và chiếc áo vẫn còn dính máu.
Trước những chứng cứ không thể chối cãi, Nguyễn Nam Thành đã cúi đầu nhận tội.
Tại cơ quan điều tra, Thành khai nhận đã nhiều ngày canh me ở trước trung cư.
Khi thấy Hoàng Anh đưa tiễn một thanh niên xuống cổng trung cư, Thành đợi người thanh niên đi khuất và Hoàng Anh quay lưng bước vào nhà.
Thành nắm tay kéo Hoàng Anh ngược lại.
Hoàng Anh quay lại thấy Thành bèn tìm cách chống cự để thoát thân.
Thì Thành rút hung khí tấn công đến chí mạng, khiến cho Hoàng Anh gục tại chỗ và rời khỏi hiện trường.
Chỉ vì tình yêu đơn phương mù quáng mà một thanh niên trí thức từng được học bổng đi du học Đài Loan, Trung Quốc.
Nhưng Thành sẵn sàng ra tay một cách tàn độc đối với một người con gái mà mình thầm thương trộm nhớ.
Không thể chịu đựng được cách cư xử một cách lỗ mãng.
Khi Thành liên tục đeo bám, năn nỉ, ngỏ lời và dùng các biện pháp khống chế.
Hoàng Anh đã kể toàn bộ sự việc cho gia đình biết.
Phía gia đình nạn nhân đã có buổi gặp gia đình Thành.
Nêu rõ quan điểm của gia đình mình và Thành đã hứa không làm phiền Hoàng Anh nữa.
Nhưng chỉ một tuần sau, Thành tiếp tục dùng điện thoại tra tấn, khủng bố tinh thần Hoàng Anh.
Trước những biểu hiện này, Hoàng Anh tắt máy, thay sim mới.
Nhưng cũng bị Thành tra được số điện thoại.
Nơi Hoàng Anh làm việc để quấy rầy.
Những biểu hiện mù quáng như chặn đường Hoàng Anh.
Từ nhà đến công ty, canh me cô trước cổng công ty.
Vào công ty gây dối, phục trước nhà nạn nhân.
Trước phiên xét xử, anh trai của nạn nhân viết trên trang của em mình.
Mới 10 tuổi, em Minh đã phải cùng ba mẹ tận mắt chứng kiến cảnh man rợ.
Chị gái thân yêu bị tấn công khóc người.
Nằm tử vong trên vũng máu, người vẫn nóng hổi ngay dưới nhà mình.
Việc mất đi người mẹ tinh thần là em đã ảnh hưởng đến tinh thần.
Lực học của Minh rất nhiều.
Vì vậy, ba mẹ đành đưa Minh vào trường nội trú để học, tránh ở nhà.
Mặc dù ba mẹ không muốn xa con.
Vậy là ba mẹ có ba đứa.
Nhưng mỗi đứa một tuần về một ngày, đứa vài năm về một lần.
Còn đứa hiếu thảo nhất thì chẳng bao giờ quay về nữa.
Chỉ còn lại hai người già sống trong căn hộ chật chội.
Hàng ngày vẫn phải đi qua cái hành lang trung cư tối tăm nơi em gái bị sát hại.
Bởi vậy, ba và mẹ vẫn đi dạy ở trường đại học cho khuây khỏa.
Anh muốn ba mẹ nghỉ ngơi, nhưng ba mẹ nói nếu không được đi làm, ba mẹ sẽ phát điên.
Ngày 8 tháng 8 năm 2017, Tòa án nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tuyên phạt án tù chung thân đối với bị cáo Nguyễn Đăng Thành về hành vi sát hại nạn nhân Hoàng Anh.
Chỉ vì yêu đơn phương và ghen tuông mù quáng.
Từ sáng sớm, người thân trong gia đình bị hại đã mang theo di ảnh của Vũ Thị Hoàng Anh.
Đến tòa chờ đợi hơn 2 tiếng mới đến phiên xét xử.
Trước sự quanh co chối tội của Nguyễn Đăng Thành, người đại diện gia đình bị hại khi được phát biểu.
Đã đọc bản kháng cáo bản án sơ thẩm dài đến 10 trang giấy A4.
Theo đó, gia đình bị hại đòi tăng hình phạt đối với bị cáo Nguyễn Đăng Thành đến mức độ cao nhất là tử hình.
Đồng thời đòi số tiền bồi thường thiệt hại cho gia đình bị hại gấp đôi, hơn 600 triệu đồng.
Tại tòa, gia đình nạn nhân Hoàng Anh cũng cung cấp nhiều chứng cứ chứng minh Nguyễn Đăng Thành là một thanh niên có học thức.
Từng làm việc cho nhiều công ty nước ngoài nên không thể có biểu hiện tâm thần.
Trước đó vào khoảng tháng 8 năm 2011, sau khi bị bắt giam thì Thành bất ngờ có nhiều biểu hiện bất thường.
Nên cơ quan chức năng đã tiến hành trưng cầu giám định tâm thần.
Nguyễn Đăng Thành.
Được xác định là có bị trầm cảm trung bình trước lúc thực hiện hành vi giết người nên được đưa đi chữa bệnh.
Trong phiên xét xử, Nguyễn Đăng Thành khai mọi chuyện rất rành mạch, nhưng lại nói không thể nhớ khoảnh khắc mình đã sát hại nạn nhân Vũ Thị Hoàng Anh ra sao.
Thành cũng nói là mình luôn chỉ mang dao để phòng thân, chứ không có ý muốn mang dao để sát hại người.
Ngay ở phần làm thủ tục, bị cáo đã xin hội đồng xét xử cho mình được nói lời xin lỗi gia đình vị giáo sư.
Bố của nạn nhân.
Khi được hội đồng xét xử cho phép.
Bị cáo lặp đi lặp lại câu xin lỗi mà nước mắt chảy tràn.
Bị cáo nói trước khi vụ án xảy ra.
Bị cáo bị mất ngủ khá lâu.
Lý giải về hành động mất hết nhân tính của mình.
Bị cáo đổ lỗi vì quá yêu.
Khi mang theo hung khí để sát hại Hoàng Anh.
Bị cáo không biết tại sao mình đã làm thế.
Trong phần xét hỏi.
Khi nghe lời thú tội của bị cáo.
Mái đầu bạc trắng của vị giáo sư rung lên từng hồi.
Vợ ông ngồi cạnh cũng không cầm được những giọt nước mắt.
Bà không bao giờ có thể tưởng tượng được.
Đứa con gái xinh xắn của mình.
Bị tước đi tính mạng một cách tàn độc đến như thế.
Ở hàng ghế bên kia còn có một người đàn bà nhỏ nhắn.
Quần áo nhầu nhĩ, bước thấp bước cao đến tòa.
Bà bị lãng tai nên cứ ngơ ngác trước mỗi câu hỏi của hội đồng xét xử.
Người con trai đứng trước vành móng ngựa.
Từng là niềm tự hào của bà.
Bị cáo tốt nghiệp đại học.
Và làm việc trong một công ty lớn.
Có cơ hội đi học tập và làm việc ở nước ngoài.
Bà có ngờ đâu.
Con bà đang phải đứng trước vành móng ngựa.
Vì những nông nổi của tuổi trẻ.
Tòa tuyên bị cáo Nguyễn Đăng Thành.
Mức án trung thân.
Hai người mẹ cùng mang một nỗi đau mất con.
Một người vĩnh viễn mất đi người con hiếu thảo giỏi giang.
Một người đau đớn nhìn con trai sống những ngày dài trong chốn lao tù.
Nỗi đau của hai người mẹ.
Biết bao nỗi nguôi ngoai.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm.
Nguyễn Đăng Thành, 35 tuổi.
ngụ tại tỉnh Bình Định.
Quen biết với chị Vũ Thị Hoàng Anh.
Đến cuối năm hai nghìn.
Thành đơn phương có tình cảm với chị Hoàng Anh.
Nhưng không được Hoàng Anh chấp nhận.
Từ đó Thành trở nên ghen ghét Hoàng Anh.
Khoảng 10 giờ ngày 27 tháng 2 năm 2000.
Thành mang theo dao đến nhà chị Hoàng Anh.
Tại phường 2 quận 5.
Khi thấy chị Hoàng Anh đứng trước cửa nói chuyện với bạn.
Thành chờ người bạn ấy về rồi đi bộ đến.
Rút dao tấn công nhiều nhát chí mạng vào Hoàng Anh.
Khiến chị tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Thành bỏ trốn.
Đến ngày 28 tháng 2.
Cơ quan điều tra bắt khẩn cấp Nguyễn Đăng Thành.
Tại cơ quan điều tra.
Thành khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra.
đến khoảng tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Thanh có dấu hiệu của bệnh trầm cảm.
Nên các cơ quan tố tụng đồng ý đưa Thành đi chữa bệnh bắt buộc.
Đến tháng 4 năm 2000.
Viện Pháp y Tâm thần Trung ương Biên Hòa.
Thông báo tình trạng tâm thần của Nguyễn Đăng Thành đã ổn định.
Không cần áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh.
Tháng 6 năm 2000.
Các cơ quan tố tụng đã thực hiện việc điều tra.
truy tố đối với nguyễn đăng thành

Nguyễn Đăng Thành.